Dõi của cơ quan chức năng. Những ngày cuối tháng 5, nhận được thông tin về việc trên địa bàn có tiếp nhận một hồ sơ nghi vấn là giấy tờ giả, đội hình sự công an quận Thanh Khê đã tiến hành lập án đấu tranh và xác định được vì muốn làm giấy khai sinh cho con nhưng lại thiếu hiểu biết nên một người dân trên địa bàn đã liên hệ với nhóm đối tượng ngoại tỉnh chuyên làm giả các loại giấy tờ với giá 6.500.000 đồng một bộ. Quá trình ở địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh thì tốn rất nhiều thời gian, công sức để theo dõi các đối tượng này, bởi vì đối tượng này hoạt động rất là tinh vi và chuyên nghiệp, sử dụng những cái việc mà chuyển hàng qua bưu kiện, bưu phẩm.
Hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.